Thưa quý vị, tại thành phố Tân Uyên, tỉnh Bình Dương, hai người bảo vệ dân phố đã bị xe container tông trúng.
Khi đang trên đường làm nhiệm vụ, trong đó một người đã tử vong và một người bị thương.
Theo thông tin ban đầu, khuya ngày 27 tháng 10, lực lượng bảo vệ dân phố phối hợp với lực lượng công an phường.
Tuần tra bảo vệ an ninh trật tự, hai người bảo vệ dân phố đi trên cùng một chiếc xe máy.
Khi lực lượng làm nhiệm vụ đứng ở góc ngã ba giao nhau giữa đường DT 747B và đường Trương Quang Định.
Thì một chiếc xe container lưu thông hướng miếu cầu Ông Cù đi vòng xoay Kim Hằng bất ngờ lao vào.
Cú tông mạnh khiến một người tử vong, một người bị thương được đưa đi cấp cứu.
Nhận được tin báo, lực lượng công an thành phố Tân Uyên đã có mặt tại hiện trường để khám nghiệm, điều tra nguyên nhân của vụ tai nạn.
Tiếp tục một thông tin từ Bình Dương, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh này cho biết đã di lý hai đối tượng.
Là Dương Ngọc Sơn Vinh, quê tỉnh Kiên Giang và Trần Nguyễn Trà My, chú tỉnh Bình Dương.
Từ thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang về tỉnh Bình Dương để điều tra về hành vi giết người.
Theo điều tra ban đầu, do có mâu thuẫn trên mạng xã hội nên Vinh đã hẹn với một thanh niên gặp nhau để giải quyết.
Dạng sáng ngày 18 tháng 10, Vinh chở Mỹ đến đường Trần Tử Bình, phường Phú Cường, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Để gặp người thanh niên này. Hai bên xảy ra đánh nhau và người thanh niên bị đánh tử vong.
Sau đó Vinh chở Mỹ rời khỏi hiện trường, bỏ trốn về tỉnh Kiên Giang.
Qua điều tra xác minh, Công an tỉnh Bình Dương đã phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự và Công an thành phố Phú Quốc.
Bắt giữ được Vinh và Mỹ khi cả hai đang lẩn trốn tại xã Bãi Thơm, thành phố Phú Quốc.
Liên quan đến vụ cướp xảy ra tại ngân hàng Sacombank, phòng giao dịch Nhị Xuân, huyện Hóc Môn.
Công an tp Hcm đã bắt giữ được ba nghi phạm thực hiện vụ cướp gồm Nguyễn Thị Bích Tuyền.
Nguyễn Ngọc Mỹ và Lâm Phúc Lợi. Qua khai thác mở rộng thì nhóm này còn thừa nhận đã lên kế hoạch.
Thực hiện nhiều vụ tương tự.
Dưới sự chỉ đạo trực tiếp của đồng chí Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh, đồng chí Thứ trưởng.
Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an và Ban Giám đốc Công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Công an huyện Hóc Môn, phòng cảnh sát hình sự và các lực lượng nghiệp vụ khẩn trương triển khai.
Các biện pháp công tác, quyết tâm truy bắt các đối tượng gây án, thu hồi tài sản.
Sau 22 giờ vào cuộc điều tra, lực lượng phá án phối hợp công an cửa khẩu cảng hàng không quốc tế.
Tân Sơn Nhất, truy bắt giữ được đối tượng Nguyễn Ngọc Mỹ khi đang làm thủ tục xuất cảnh đi nước ngoài.
Đối tượng Lâm Phúc Lợi bị bắt khi đang lẫn trốn tại huyện Bến Lức, tỉnh Long An.
Đối tượng Nguyễn Thị Bích Tuyền bị bắt tại phường Tân Thới Hòa, quận Tân Phú.
đối tượng nguyễn thị bích tuyền bị bắt khi đang lận trốn tại huyện bến lức tỉnh long an

Trưởng phòng Cảnh sát hình sự Công an thành phố Hồ Chí Minh cho biết, các đối tượng gây án che giấu thông tin cá nhân, sử dụng tên giả.
Sim điện thoại rác. Sau khi gây án, các đối tượng hủy sim điện thoại và dùng ứng dụng mạng xã hội để liên lạc.
Bố trí bên dưới gầm cầu thang nhỏ hẹp, chỉ cần sơ suất thì ngay lập tức sẽ làm bùng phát đám cháy, thậm chí gây nổ lớn, hàng chục chiếc xe có thể biến thành quả bom bất kỳ lúc nào.
Thay vì mở thêm những lối thoát nạn mới thì nhiều gia đình hay hộ kinh doanh nhà trọ lại đóng kín bằng những tấm cửa sắt kiên cố hay những ô cửa sổ được hàn chắc chắn như thế này.
Thậm chí, ngay trên sân thượng, chủ hộ kinh doanh cũng khai thác thêm một phòng trọ.
Nhìn những hình ảnh này, ai cũng có thể hình dung ra hậu quả khi chẳng may có hỏa hoạn xảy ra. Hiện nay là ưu tiên đầu tiên là hướng dẫn cái giải pháp để đảm bảo thoát nạn trong trường hợp xảy ra cháy. Cái thứ hai là các biện pháp phòng ngừa, trong đó ưu tiên là hệ thống điện. Hệ thống điện và bố trí sắp xếp lại các cái khu vực để xe. Đây là hiện nay cái nguyên nhân cháy.
Và do cái quá trình sử dụng cái từ xe là tương đối nhiều và số lượng xe thường là để ở dưới tầng 1 và sắp xếp tại một vị trí. Trong thời gian tới thì chúng tôi vẫn chỉ đạo các lực lượng phối hợp để tiếp tục là kiểm tra cái công tác phòng cháy chữa cháy đối với không chỉ các cơ sở kinh doanh như nhà trọ cho thuê và các dịch vụ kinh doanh có điều kiện.
Hiện vẫn còn nhiều khó khăn trong việc kiểm tra xử lý vi phạm hay công tác tuyên truyền nâng cao nhận thức an toàn cháy nổ cho nhân dân.
Tuy nhiên, với tinh thần khẩn trương tích cực, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ thị trấn Chi Đông nói riêng.
Và công an huyện Mê Linh nói chung đang tiếp tục tập trung thực hiện nghiêm túc việc kiểm tra rà soát với loại hình nhà ở cho thuê, nhà trọ trên địa bàn.
Nhằm đảm bảo cuộc sống an toàn và bình yên cho người dân.
Liên quan đến vụ việc 4 du khách Hàn Quốc bị tai nạn tử vong tại tỉnh Lâm Đồng, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch vừa có văn bản đề nghị.
Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng thực hiện một số nội dung, trong đó có tiến hành ra soát kiểm tra công tác bảo đảm an ninh an toàn trong hoạt động du lịch trên địa bàn.
Đặc biệt là các sản phẩm du lịch mạo hiểm.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng quan tâm chỉ đạo các cơ quan chức năng, đơn vị liên quan kịp thời triển khai công tác khắc phục hậu quả sự cố.
Theo đúng quy định, địa phương tiến hành ra soát kiểm tra công tác đảm bảo an ninh an toàn trong hoạt động du lịch tại các khu điểm du lịch trên địa bàn.
Đặc biệt đối với các sản phẩm du lịch mạo hiểm, chỉ đạo các doanh nghiệp kinh doanh dịch vụ du lịch tuân thủ các quy định về đảm bảo an toàn cho du khách để tránh xảy ra các vụ việc tương tự.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cũng đồng thời đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng tăng cường công tác quản lý nhà nước về du lịch, đặc biệt đối với hoạt động tổ chức của các chương trình du lịch mạo hiểm, kiểm tra giám sát, phát hiện kịp thời và xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân không đảm bảo điều kiện kinh doanh dịch vụ du lịch.